Sáng nay tại huyện biên giới Đắc Lây, Bộ Tư pháp phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã tổ chức lễ công bố.
Trao quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho nhập quốc tịch Việt Nam.
Đối với 17 cá nhân hiện đang cư trú tại địa bàn huyện.
Dự lễ có đại diện chính quyền tỉnh Atapu và Sê Công, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo quyết định, 38 cá nhân cư trú tại 18 thôn làng thuộc 6 xã của hai huyện Đắc Cơ Lây và Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Được Chủ tịch nước quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam.
Trong đó 17 cá nhân được Chủ tịch nước quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam là công dân Lào.
Thuộc diện di cư tự do và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới Việt Nam Lào.
Ngày mai 22 tháng 5, tại huyện Ngọc Hồi, Bộ Tư pháp cũng sẽ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Tổ chức lễ công bố, trao quyết định của Chủ tịch nước cho nhập quốc tịch Việt Nam.
Đối với 21 cá nhân hiện đang cư trú tại 7 thôn làng thuộc ba xã Đắc Dục, Đắc Nông và Bờ Y của huyện Ngọc Hồi.